Mở cửa phiên giao dịch ngày 22 tháng 7, giá vàng miếng SJC được tập đoàn vàng bạc đá quý Doji niêm yết ở mức 52 triệu đồng một lượng mua vào và 52,8 triệu đồng một lượng bán ra, tăng 800.000 đồng ở chiều mua vào và tăng 1,4 triệu đồng chiều bán ra so với cuối phiên liền trước.
Như vậy, trong hai phiên liên tiếp, giá vàng đã chinh phục những ngưỡng cao kỷ lục mới, 51 triệu đồng một lượng hôm qua, 21 tháng 7, và giờ đây là 52 triệu đồng một lượng.